Tại thành phố Hải Phòng, lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ cũng đã diễn ra với nghĩa cử mỗi ngọn nến thắp sáng, vạn tấm lòng tri ân.
Các đại biểu đã dành phút mặc niệm thành kính tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu hy sinh trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ đất nước, vì hạnh phúc của nhân dân, vì tương lai tươi sáng của dân tộc.
Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tuổi trẻ thành phố Hải Phòng đã đồng loạt tổ chức các hoạt động thiết thực như thăm hỏi, trao gần 2.000 suất quà tặng các mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình thương bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, nạn nhân chất độc da cam, cựu thanh niên xung phong, con em thương binh liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn, trị giá trên 1,2 tỷ đồng, khám bệnh phát thuốc miễn phí cho hơn 1.000 đối tượng là thương binh, bệnh binh, nạn nhân chất độc da cam dioxin có hoàn cảnh khó khăn, trị giá 135 triệu đồng.
Hơn 190 đền đài, nghĩa trang liệt sĩ, khu di tích lịch sử cách mạng được chăm sóc tu sửa.
Tối 26 tháng 7, cùng với cả nước, hàng nghìn đoàn viên thanh niên đại diện cho thế hệ trẻ cùng lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ tại tất cả các nghĩa trang liệt sĩ của 9 huyện thành phố trên địa bàn.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Lào Cai cùng đoàn viên thanh niên đại diện cho thế hệ trẻ và nhân dân đã dâng hoa thắp hương lên phần mộ các liệt sĩ.
Nguyện phát huy truyền thống anh hùng bất khuất của thế hệ đi trước, ra sức thi đua học tập rèn luyện, phát huy tinh thần sáng tạo của tuổi trẻ, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, xung kích tình nguyện xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tối 26 tháng 7 tại Nghĩa trang thành phố Lạng Sơn, tỉnh đoàn Lạng Sơn tổ chức lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại sự kiện, các đồng chí lãnh đạo đã dâng hương dâng hoa tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Nhân dịp này, tỉnh đoàn Lạng Sơn trao 25 suất quà cho các thương bệnh binh, thân nhân các gia đình liệt sĩ trên địa bàn thành phố.
Qua buổi lễ thắp nến tri ân bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc của tuổi trẻ Lạng Sơn đối với các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh đã cống hiến xương máu cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.